Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức lễ khởi động kết nối cơ sở dữ liệu đất đai với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và ký kết quy chế phối hợp công tác giữa hai bộ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà đồng chủ trì buổi lễ.
Cùng dự buổi lễ có Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ Tài nguyên và Môi trường cùng lãnh đạo các bộ đã thực hiện nghi thức kết nối cơ sở dữ liệu đất đai với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Từ sự kết nối này, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã tiếp nhận hơn 14.600 yêu cầu tra cứu xác thực qua nền tảng tích hợp, kết nối dữ liệu của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Hiện nay, cơ sở dữ liệu quốc gia về đất đai và cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã kết nối ở 56 trên 63 tỉnh thành với 309 đơn vị cấp huyện, hơn 4.200 đơn vị cấp xã, trên diện tích hơn 24 triệu thửa đất.
Việc kết nối cơ sở dữ liệu dân cư và cơ sở dữ liệu.
Đất đai sẽ giúp người dân tra cứu được các thông tin về đất đai, cơ quan nhà nước quản lý được các biến động về dân cư và đất đai trên môi trường điện tử.
Đó là những dữ liệu đầy đủ, sống, sạch, phục vụ quản lý người dân và an ninh quốc gia.
Tại buổi lễ, Bộ Công an và Bộ Tài nguyên và Môi trường đã ký kết quy chế phối hợp gồm 3 chương 9 điều, đề cập toàn diện đầy đủ về phạm vi điều chỉnh, đối tượng áp dụng, mục đích, nguyên tắc, hình thức, nội dung và trách nhiệm của Bộ Công an và Bộ Tài nguyên và Môi trường trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và quản lý tài nguyên môi trường.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh việc ký kết quy chế phối hợp giữa Bộ Công an và Bộ Tài nguyên và Môi trường là hành lang pháp lý chung.
Là nền tảng cho công tác phối hợp của hai lực lượng từ bộ cho đến các địa phương.
Hai bộ mà chúng ta đều xác định đây là những cái phục vụ cho quốc gia rất lớn. Và cũng qua cái ký kết này thì chắc chắn là hai cơ sở dữ liệu quốc gia chúng ta sẽ tự làm giàu dữ liệu lên, tạo điều kiện cho cái công tác quản lý của chúng ta về cái này nó thuận lợi, tạo điều kiện rất thuận lợi cho doanh nghiệp, cho nhân dân trong những cái việc đó, và phục vụ rất tốt cho cái công tác quản lý theo chức năng chuyên ngành của chúng ta và phục vụ cho cái chỉ đạo chung của nhà nước, của chính phủ. Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị hai bộ cần tích cực mở rộng hơn công tác phối hợp để bảo vệ bí mật cơ sở dữ liệu.
Vì cơ sở dữ liệu này đã trở thành một tài nguyên của quốc gia. Phối hợp để triển khai tiện ích đến rộng rãi các cơ quan, doanh nghiệp, người dân.
Qua đó làm cho công tác quản lý minh bạch hơn, thông minh, chặt chẽ, toàn diện hơn.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đây là một kênh rất quan trọng.
Để phục vụ cho công tác xã hội số, chuyển đổi số.
Bộ trưởng Trần Hồng Hà nhấn mạnh, với sự phối hợp của Bộ Công an, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đang tiếp tục kết nối, đồng bộ dữ liệu từ các bộ ngành địa phương và bổ sung làm giàu dữ liệu.
Để đảm bảo cơ sở dữ liệu đất đai cập nhật theo tiêu chí đúng, đủ, sạch, sống.
Thời gian tới, Bộ trưởng Trần Hồng Hà bày tỏ mong muốn có sự hợp tác từ trung ương cho đến cơ sở.
Đến lực lượng công an xã để làm tốt hơn nữa sự nghiệp bảo vệ môi trường, tài nguyên, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã trao tặng kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cho các đồng chí thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có nhiều đóng góp trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà trao tặng kỷ niệm trương.
Vì sự nghiệp tài nguyên và môi trường cho các đồng chí thuộc Bộ Công an.